các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dừng chạy tàu, gián đoạn vận tải Bắc Nam. Tính đến ngày 19 tháng 1, hệ thống cầu, đường hầm, cống đã có hơn 30 điểm vị trí trên tuyến đường sắt Bắc Nam bị xối trôi nền đá, sạt lở ta luy, đất đá trên núi tràn xuống đường và nhiều điểm nước cao ngập trên đỉnh ray từ 150 đến 800 mm gây mất an toàn chạy tàu.

xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo